Chiều ngày 20 tháng 12, Thượng tướng Phan Văn Giang, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón tư lệnh lực lượng quốc phòng quân đội Hoàng gia Thái Lan.
Tại hội đàm, hai bên khẳng định trong thời gian qua, quan hệ hợp tác quốc phòng quân sự hai nước Việt Nam Thái Lan.
Ngày càng đi vào ổn định, phát triển cả về bề rộng lẫn chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực chính trị, an ninh, kinh tế, văn hóa.
Năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Bộ Quốc phòng Việt Nam dự kiến tổ chức hơn 20 hội nghị và hoạt động quân sự quốc phòng ASEAN.
Ngoài các hội nghị thường niên, dự kiến sẽ tổ chức chuỗi sự kiện của lực lượng hải quân, hội nghị tư lệnh không quân.
Ngài Tư lệnh Quốc phòng Quân đội Hoàng gia Thái Lan ủng hộ cao nhất các sáng kiến và các sự kiện do Việt Nam tổ chức.
Trong thời gian tới, hai bên thống nhất duy trì các hoạt động trao đổi đoàn như trao đổi kinh nghiệm giúp nhân dân xóa đói giảm nghèo.
Xây dựng biên giới bền vững, duy trì hoạt động luyện tập trung trong quá trình tuần tra chung trên biển, trao đổi kinh nghiệm về phòng chống tội phạm xuyên biên giới.